Nhưng khi bén duyên cùng với cây sen và nhận được sự hỗ trợ tích cực của các cấp hội phụ nữ ở địa phương.
Năm 2016, chị đã mạnh dạng tham gia khởi nghiệp với mô hình làm sữa sen.
Bước đầu đã giúp gia đình chị có thu nhập ổn định, dương lên thoát nghèo.
Cố gắng để làm một cái gì đó.
Thứ nhất là tôi cũng muốn giới thiệu cái sen của Tháp Mười mình đến với mọi người á.
Rồi thứ hai nữa là muốn mình vượt khó để.
Vượt khó để mà cho thoát nghèo á, để vươn lên.
Vươn lên là để lo cho mấy đứa con.
Thì lúc trước mình tại mình không có học rồi.
Bây giờ muốn vượt khó để vươn lên, kiếm tiền để nuôi cho mấy đứa con ăn học đàng hoàng.
Không chỉ làm sản phẩm sữa sen, chị còn tìm tòi học hỏi.
Và cho ra đời thêm hai sản phẩm mới từ hạt sen, đó là sen bột và sữa sen bột.
Hiện nay chị đã thành lập cơ sở có nhãn mát theo đúng quy định.
Đồng thời các sản phẩm được phân phối khắp các địa phương trong và ngoài quyện.
Trung bình mỗi tháng chị Thúy cung cấp cho thị trường trên 2.000 chai sữa.
Sắp tới đây thì bước đầu tiên thì các cái thủ tục đã xong rồi, cũng như cơ sở cũng đã hoàn tất.
Thì cũng sẽ giới thiệu quảng bá sản phẩm sữa hạt sen tại chỗ cơ sở Diễm Thúy 2.
Để mở rộng tiêu thụ sản phẩm nhiều hơn nữa.
Thì từ đó thì tạo công ăn việc làm cho hội viên phụ nữ.
Ở khu vực gần nhà chị Thúy lột hạt sen nhiều hơn.
Rồi có thu nhập ổn định, rồi bên cạnh đó thì cũng chị Thúy cũng phát triển thêm kinh tế gia đình.
Giống đam mê với nghề làm khô, nhưng bước đầu tiếp cận với nghề.
Chị Nguyễn Thị Chi ở xã Trường Xuân gặp rất nhiều khó khăn.
Khi vượt qua giai đoạn tìm quy trình sản xuất.
Chị Chi lại tiếp tục dấp phải khâu các thủ tục pháp lý cũng như khâu quảng bá thương hiệu.
Nhưng khi được hội phụ nữ địa phương tìm đến hỗ trợ giúp đỡ, giờ đây chị đã an tâm sản xuất.
Ngoài sản phẩm khô cá lóc truyền thống, hiện nay chị còn tạo.
Thêm nhiều mặt hàng khô, sản phẩm mới như khô cá chốt, lạp xưởng.
Được cung ứng nhiều nơi trong và ngoài quyện.
Lúc đầu mình chưa có vô hội phụ nữ thì mình chỉ bán rất là ít.
Nhiều khi 5, 6 ngày mình bán được vài ký này kia vậy thôi.
Nhưng mà từ khi mà được hội phụ nữ ở xã giới thiệu lên á.
Thì cái giống như cái địa bàn của mình bán được rộng rãi, được nhiều hơn, được nhiều người biết đến hơn.
Phụ nữ nói chung là.
Ở phụ nữ, bên phụ nữ là hỗ trợ mình rất là nhiều.
Có giới thiệu cho mình đi giống như mấy cái hội chợ này kia vậy đó.
Ngoài hỗ trợ pháp lý xây dựng thương hiệu cho phụ nữ khởi nghiệp.
Đi cùng với đó, hội còn hỗ trợ các chị em tiếp cận tín dụng từ các nguồn vốn.
Với tổng số tiền là 247 triệu đồng.
Nổi bật trong phong trào khởi nghiệp.
Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện đã thành lập câu lạc bộ Phụ nữ vượt khó sáng tạo khởi nghiệp.
Với nguồn quỹ đóng góp tự nguyện là 21 triệu đồng.
Bên cạnh việc giúp các chị em xoay vòng nguồn vốn hỗ trợ nhau.
Câu lạc bộ còn là nơi chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm các mô hình khởi nghiệp, làm kinh tế hiệu quả.
Đồng thời nơi đây cũng là nơi giúp chị em nhận diện những khó khăn thách thức.
Nhằm chuẩn bị tốt hơn hành trang và tâm thế để khởi nghiệp thành công hơn.